những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi
Nishikori khi anh tăng hai bậc lên số 9 thế giới. Võ sĩ danh tiếng người Mỹ có biệt danh độc cô cầu bại Floyd Mayweather vừa chính.